Hôm qua có thêm 9 thi thể được tìm thấy, nâng tổng số người chết lên 113 người sau 3 ngày xảy ra vụ lở đất kinh hoàng tại khu vực khai thác mỏ ngọc bích hẻo lánh ở Hpakant, bang miền Bắc Kachin của Myanmar.
Cảnh sát Myanmar cho biết những người thiệt mạng chủ yếu là người dân tộc thiểu số địa phương. Vụ lở đất xảy ra lúc rạng sáng 21 tháng 11, chôn vùi 80 hộ gia đình tại một ngôi làng ở thị trấn Hpakant.
Trận lở đất được cho là đã chôn vùi khoảng 100 thợ mỏ, gây ra thảm họa tồi tệ nhất với ngành công nghiệp khai thác ngọc bích của quốc gia Đông Nam Á này.
Giới chức Myanmar đã huy động 14 xe ủi đất cùng các đội cứu hộ tiếp tục tìm kiếm nhiều người vẫn đang mất tích.
Người dân địa phương cho biết khu vực này đã chứng kiến ít nhất 5 vụ lở đất kinh hoàng trong năm nay.